Năm 2018, cùng với việc đầu tư đẩy mạnh phát triển các chương trình kinh tế xã hội.
Tỉnh Phú Yên đã giải quyết việc làm mới cho hơn 24.000 người, vượt kế hoạch đã đề ra.
Đạt được kết quả trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chi 5 tỷ đồng.
Các địa phương trích từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng cho vay giải quyết việc làm.
Quỹ quốc gia hỗ trợ việc làm và nguồn ngân sách địa phương cho vay khoảng 60 tỷ đồng.
Ngoài ra, tỉnh Phú Yên còn chú trọng triển khai các chính sách hỗ trợ lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài.
Bên cạnh kết quả đạt được, tỉnh Phú Yên cũng thừa nhận.
Còn một số hạn chế như số lao động đi làm việc có thời hạn ở nước ngoài còn thấp.
Đội ngũ làm việc trong các cơ sở dịch vụ việc làm còn thiếu và hạn chế về năng lực chuyên môn.
Trong tư vấn giới thiệu việc làm, cung ứng lao động cho thị trường lao động.
Công tác dự báo thông tin thị trường lao động chưa kịp thời, còn nhiều bất cập.
Năm 2019, tỉnh Phú Yên phấn đấu giải quyết việc làm mới cho 24.500 lao động và xuất khẩu 500 lao động.
Để đạt mục tiêu đề ra, tỉnh tập trung chỉ đạo giải quyết việc làm trên cơ sở mở rộng phát triển sản xuất.
Gắn giải quyết việc làm với đào tạo nghề, đáp ứng nhu cầu xã hội và doanh nghiệp.